Sau cuộc họp báo quốc tế tại khách sạn Marriott, 15 giờ chiều nay, Tổng thống Donald Trump và đoàn cấp cao Hoa Kỳ đã rời khách sạn đi sân bay Nội Bài.
Tiễn Tổng thống Hoa Kỳ tại sân bay Nội Bài có Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump ra sân bay sau các cuộc hội đàm hội kiến lãnh đạo cấp cao Việt Nam và tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai tại Việt Nam với mong muốn đạt được tiến bộ hơn nữa về các cam kết mà hai nhà lãnh đạo đã thảo luận ở Singapore như chuyển đổi các mối quan hệ, một nền hòa bình lâu dài và ổn định và phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
5 giờ 45 phút chiều ngày 28 tháng 2, sau các thủ tục xã giao, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã lên chuyên cơ rời Việt Nam sau gần 2 ngày làm việc với nhiều hoạt động sôi động.